Một trận động đất mạnh 6,5 độ Richter đã xảy ra ở thành phố Hoa Liên, vùng lãnh thổ Đài Loan, Trung Quốc.
Tính đến thời điểm này, trận động đất này đã làm ít nhất 6 người thiệt mạng và 258 người khác bị thương.
Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc đã mở đường dây nóng để tiếp nhận thông tin về công dân Việt Nam bị ảnh hưởng bởi trận động đất này nếu có.
Hiện vẫn còn 145 người mất tích do động đất.
Các nhân viên ứng cứu khẩn cấp đang tập trung tìm kiếm tại khu chung cư 12 tầng và một khách sạn lân cận do hai tòa nhà này đang đổ vào nhau rất nguy hiểm và hàng trăm người vẫn đang bị kẹt tại đây.
Theo thông tin của Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc, cho đến nay chưa phát hiện có trường hợp công dân Việt Nam nào là nạn nhân của trận động đất.
Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc đã mở đường dây nóng số 00886988579 362 để tiếp nhận thông tin về công dân Việt Nam bị ảnh hưởng nếu có.
Cho tới 10 giờ sáng nay, khu vực Hoa Liên đã ghi nhận 130 dư chấn kể từ lúc xảy ra trận động đất, trong số đó có 19 dư chấn có cường độ mạnh từ 4 độ Richter trở lên.